Bệnh nhân là nam thiếu niên 14 tuổi ở Đông Anh, Hà Nội. Trước đó 5 ngày thấy đau đột ngột tinh hoàn trái nhưng cố chịu không nói với ai.
Đến khi đau không chịu được nữa, bệnh nhân mới bảo bố mẹ đưa đi khám.
Sau khi tiếp nhận bệnh nhân, bác sĩ chẩn đoán đây là trường hợp xoắn tinh hoàn có chỉ định mổ cấp cứu.
Mặc dù các y bác sĩ đã khẩn trương tiến hành phẫu thuật cấp cứu, tuy nhiên do bệnh nhân nhập viện ở giai đoạn muộn.
Khi phẫu thuật vừa bộc lộ thì tinh hoàn đã tím đen, xoắn vặn hai vòng, không còn khả năng bảo tồn.
Buộc phải cắt bỏ trong sự tiếc nuối của cả ekip phẫu thuật và gia đình.
Chia sẻ về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Quang Huy, khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Đông Anh cho biết.